Xã Trung Sơn, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa là một trong những địa phương chịu nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Sau trận lũ kinh hoàng vào tháng 8 năm hai nghìn mười chín.
Qua 6 tháng nỗ lực khắc phục hậu quả thiên tai của nhân dân và chính quyền địa phương.
Cùng với sự chung tay giúp sức của các nhà hảo tâm, xã Trung Sơn đang dần hồi sinh trở lại.
Sau hơn một tháng chuyển đến nơi ở mới, đến nay đời sống của gia đình bà Đinh Thị Dúng.
Bản Triềng, xã Trung Sơn đã đi vào ổn định.
Có điện nên gia đình đã sắm được TV mới để xem các thông tin thời sự.
Nguồn nước thuận lợi hơn nên gia đình đã xây dựng thêm khu nhà vệ sinh tự hoại.
Và nhà tắm kiên cố để phục vụ sinh hoạt.
Rất cảm ơn Đảng và Nhà nước đã quan tâm đến chúng tôi.
Bởi vì lo liệu đất đai cho chúng tôi chuyển về đây chuẩn bị đến Tết.
Vui mừng và phấn khởi lo liệu đến ngày Tết cho các quan các cháu.
Năm nay là đón xuân thì là nhà mới, năm mới.
Giờ thì cũng là cảm ơn Đảng với là chính quyền nhà nước đã hỗ trợ giúp đỡ chúng tôi đã có nhà ở.
Trong đợt lũ vừa qua, Trung Sơn là một trong những xã chịu nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Hàng trăm ngôi nhà bị cuốn trôi và hư hỏng hoàn toàn.
Đời sống của nhân dân gặp vô vàn khó khăn.
Để ổn định đời sống người dân vùng lũ.
Được sự quan tâm chỉ đạo kịp thời của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa và huyện Quan Hóa.
Người dân vùng lũ Trung Sơn đã được bố trí nơi ở mới tại 4 khu tái định cư.
Chính quyền đã huy động trên 200 cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Phối hợp với gia đình và bà con dân bản hỗ trợ nhân dân làm nhà.
phân đấu từ nay đến tết nguyên đán kỷ hợi hai nghìn mười chín
Mười chín, 100% hộ có nhà ở mới để vui xuân đón Tết.
Tái định cư mới, hộ nào xong thì họ đến ở nơi nhà mới, còn hộ nào chưa xong thì bây giờ đang ở tạm và tiến hành thực hiện các bước để mà hoàn thành cái nhà trong thời gian gấp rút trước Tết Nguyên đán Kỷ Hợi này. Tính đến hôm nay thì việc khắc phục hậu quả lũ lụt xảy ra.
Nhất là vấn đề xây dựng lại nhà ở mới cho các nhà dân bị trôi sập hoàn toàn.
Cho đến giờ phút này thì cũng đã đạt đến hơn 90%.
Chúng tôi đang phấn đấu từ giờ đến Tết âm lịch, Tết Nguyên đán.
Thì sẽ cả 118 nhà phải xong.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 cận kề cũng là lúc các cấp chính quyền.
Các nhà hảo tâm hướng về đồng bào vùng lũ Trung Sơn với nhiều hoạt động sôi nổi thiết thực.
Hy vọng với sự đồng hành của toàn xã hội, bà con vùng lũ Trung Sơn, huyện Quan Hóa.
Sẽ có cái Tết ấm áp yên vui, tạo động lực để người dân tích cực lao động sản xuất, vươn lên thoát nghèo.